Tại Quảng Trị, trong những ngày vừa qua đã có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 50 mm, một vài nơi trên 90 mm.
Tại nhiều địa phương của tỉnh Quảng Trị đã xảy ra tình trạng ngập cục bộ, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi hay ngập úng tại vùng trũng thấp.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, mực nước tại sông, suối, hồ lên nhanh.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị đã lên phương án chủ động đối phó với tình hình mưa lớn trên địa bàn.
Theo đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh yêu cầu các cấp địa phương theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến thời tiết.
Thông báo kịp thời để người dân được biết, các địa phương cần có phương án đề phòng mưa lớn xảy ra lũ quét trên các sông suối, ngập úng ở vùng trũng và sạt lở đất ở vùng núi.
Có kế hoạch sơ tán dân ở vùng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ban quản lý các công trình thủy điện, thủy lợi trọng điểm trên địa bàn cần theo dõi diễn biến thời tiết chặt chẽ.
Chủ động điều tiết nước một cách hợp lý, đúng quy trình được duyệt, bảo đảm an toàn cho công trình và dân sinh.
Đồng thời, các địa phương ven biển, vùng cửa sông khẩn trương kêu gọi tàu thuyền vào nơi neo đậu tránh trú an toàn.